Hải Dương vừa bị tổ công tác công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương phát hiện bắt giữ. Trước đó vào ngày 7 tháng 5 năm 2022, tại quán karaoke Hồng Vân, tổ công tác của công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương đã tiến hành kiểm tra và phát hiện tại phòng hát tầng 3 của quán có 7 nam thanh niên và hai nữ có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tổ công tác đã thu giữ nhiều tăng vật có liên quan tới việc sử dụng trái phép chất ma túy và một ống nhựa phía bên trong còn bám dính chất bột màu trắng dạng tinh thể.
Quá trình làm việc, các đối tượng khai nhận vừa sử dụng trái phép chất ma túy.
Chất bột màu trắng dạng tinh thể còn bám dính ở trong ống là ma túy tổng hợp loại ketamin.
Công an huyện Tứ Kỳ đã tiến hành lập biên bản, đưa các đối tượng này về trụ sở công an huyện để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các đồng chí, việc mở cửa du lịch cùng với sức hút của Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 đã khiến Hà Nội trở thành điểm đến của nhiều du khách quốc tế.
Tuy nhiên, bên cạnh những hình ảnh đẹp văn minh của thủ đô thì vẫn còn đâu đó những vụ.
Du khách bị trộm cắp tài sản. Hành vi ăn chặn tiền, cướp, trộm cắp tài sản của du khách nước ngoài không chỉ xâm phạm đến quyền sở hữu tài sản mà còn lâu làm xấu môi trường du lịch và hình ảnh của người Việt Nam trong mắt bạn bè quốc tế.
Bởi vậy, việc xử lý nghiêm các đối tượng này để răn đe là hết sức cần thiết.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đối tượng Trần Quốc Hưng, sinh năm 1988, đây là tài xế đã chiếm đoạt điện thoại của hai du khách người Nga.
Xảy ra tại phố Cấm Chỉ, quận Hoàn Kiếm vào ngày 5 tháng 5 vừa qua.
Theo báo cáo điều tra, hai nữ du khách gọi taxi và nhờ cắm sạc pin điện thoại, đồng thời đưa hết đồ lên taxi đến góc phố Cấm Chỉ giao Hàng Bông.
Họ dặn lái xe chờ đi đổi tiền để thanh toán cước.
Tuy nhiên, khi hai nữ du khách vừa xuống xe thì bất ngờ tài xế phóng đi mất.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng xác minh, bắt giữ được lái xe taxi, thu hồi tài sản trả cho hai du khách. Do hai người khách say xỉ nên là em bộc phát chiếm đoạt thôi. Nói chung bản.

Tuy nhiên, đối tượng đã bị lực lượng công an theo dõi bắt giữ sau khi móc trộm chiếc điện thoại của một nữ du khách người Ấn Độ. Xảy ra thì các lực lượng của công an quận Hoàn Kiếm đã tập trung điều tra khám phá.
Điển hình như cái vụ việc công an phường Hàng Đào phối hợp quần chúng nhân dân bắt giữ đối tượng trộm cắp tài sản trong cái phố đi bộ chợ đêm cũng đã thu giữ được cái điện thoại mà của một du khách người Ấn Độ đã bị mất. Hai là vụ việc của liên quan đến lái xe taxi mà có hành vi chiếm đoạt tài sản là hai chiếc điện thoại của hai du khách người Nga. Rồi cơ bản là các cái hành vi về tình hình về xâm phạm ở ngoài thì cũng chưa có gì là gì phức tạp.
tuy nhiên khi nhận được tin báo lực lượng chức năng đã nhanh chóng xác minh bắt giữ được lái xe taxi thu hồi tài xế phóng đi mất
Rất là cảm ơn các anh. Во Вьетнаме безопасно. Sau những vụ việc vừa qua, tôi thấy công an Việt Nam rất có trách nhiệm. Tôi thấy Việt Nam là điểm đến hấp dẫn, an toàn. Tôi cũng đã ở đây 6 năm rồi, nên những hành động vừa qua của một số người tôi nghĩ là số ít thôi, không nên đánh đồng để ảnh hưởng đến du lịch Việt Nam. Trong mắt bạn bè quốc tế, Việt Nam vẫn luôn là điểm đến hấp dẫn, đặc biệt là sau đại dịch Covid-19 vừa qua.
Những hành vi như cướp giật, trộm cắp tài sản của du khách chỉ là những con sâu bỏ dầu nồi canh.
Nhưng cần phải xử lý nghiêm để không làm xấu môi trường du lịch Việt Nam trong mắt du khách quốc tế.
Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng vừa triệt xóa một điểm đánh bạc dưới hình thức chơi bài binh sáu lá ăn thua bằng tiền.
Tại một khu đất trống đường Điện Biên Phủ, khóm 1 phường 6 thành phố Sóc Trăng, bắt quả tang.
Chín đối tượng tham gia.
Qua nắm công tác tình hình, tin báo của quần chúng nhân dân vào thời điểm trên.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Sóc Trăng phối hợp với các lực lượng có liên quan.
Đã bất ngờ ập vào khu đất trống và bắt quả tang hai chiếu bạc gồm 19 đối tượng tham gia.
Tiến hành kiểm tra trên người các đối tượng và khu vực đánh bạc, lực lượng công an đã phát hiện và lập biên bản tạm giữ 5 bộ bài tây.
Với số tiền khoảng 102 triệu đồng cùng với một số tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiến hành làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các đồng chí, để đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự, thể thao, đội Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 diễn ra trên địa bàn.
Các đơn vị nghiệp vụ công an huyện, thành phố của tỉnh Ninh Bình đã và đang tăng cường lực lượng.
Triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp ra quân tấn công chấn áp mạnh các loại tội phạm.
Sẵn sàng giải quyết kịp thời những tình huống, kiên quyết không để xảy ra.
Đột xuất bất ngờ, đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự tại cơ sở.
Ninh Bình là địa điểm diễn ra môn thi đấu karate trong khuôn khổ SEA Games 31.
Do vậy, công tác đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an toàn các hoạt động diễn ra là một nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Để thực hiện tốt kế hoạch đợt cao điểm, lực lượng công an trên địa bàn đã chủ động nắm, dự báo tình hình.
Tập trung làm tốt công tác bảo đảm an ninh thông tin, an ninh mạng, kịp thời phát hiện, đấu tranh.
Ngăn chặn các thông tin xấu độc, các hoạt động chống phá.
Trong đó, tăng cường lực lượng, phương tiện, phối hợp tuần tra khép kín địa bàn.
Nhất là các tuyến, các địa bàn trọng điểm để kịp thời giải quyết các vấn đề phức tạp nổi lên về trật tự xã hội.
Không để tội phạm hoạt động lộng hành.
Công an thành phố chúng tôi cũng đã tăng cường công tác quản lý tốt các ngành nghề.
Kinh doanh có điều kiện, kiểm tra, hướng dẫn các cái cơ sở trên địa bàn thành phố.
Để làm thật tốt công tác phòng ngừa cháy nổ, phát động cái phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Để cho mọi người hiểu, hưởng ứng, ủng hộ, phối hợp lực lượng công an để làm tốt cái an ninh trật tự trong cái dịp tổ chức SEA Games.
Phòng Cảnh sát cơ động đã xây dựng kế hoạch tuần tra canh gác, bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu trọng điểm.
Về chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội trên địa bàn tỉnh.
Và có cái phương án phối hợp với các đơn vị bảo vệ tuyệt đối an toàn các đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Khi về thăm và chỉ đạo trong thời gian diễn ra SEA Games, tổ chức tuần tra vũ trang khép kín 24/24.
Nhằm phòng ngừa, phát hiện và ngăn chặn xử lý tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Lực lượng công an sẽ tập trung vào các loại tội phạm có tổ chức như tội phạm đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ liên quan đến các môn thi đấu thể thao trong khuôn khổ chương trình thi đấu SEA Games.
Ba mươi một, triệt phá các tụ điểm phức tạp về ma túy, các đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đảm bảo tốt trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng, không để xảy ra đua xe trái phép.
Ùn tắc giao thông ảnh hưởng tới SEA Games 31.
Trạm Giao thông Tam Điệp đã tăng cường tối đa lực lượng phương tiện, bố trí phân công lực lượng.
Tuần tra trên tuyến và tổ chức cán bộ chốt tại các cái điểm nút mà có thể nguy cơ xảy ra ùn tắc giao thông.
Để phân luồng.

Xử lý gần 1.200 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, phạt tiền 2,7 tỷ đồng, tạm giữ trên 400 phương tiện.
Thời gian tới, lực lượng công an toàn tỉnh Ninh Bình tiếp tục triển khai thực hiện đồng bộ các kế hoạch.
Phương án, quyết tâm tập trung thực hiện hiệu quả các mặt công tác, phát huy tinh thần trách nhiệm.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đảm bảo tuyệt đối an toàn, an ninh cho Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 30.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát
tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm
Đối tượng La Thị Thêm, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn 2, Minh Hạ, xã Minh Lương, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai, cao 1m52 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đầu mắt phải. Và đối tượng Vừ Thị Sư, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m40 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau mép phải.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vàng Văn Ánh, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Cù Hà, xã Xuân Giao, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m65 và có sẹo chấm cách 2 cm sau cánh mũi trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.